mọi công tác chuẩn bị cho giải chạy đã được các đơn vị gấp rút hoàn thiện
Đây là đội hình tham gia giải chạy Kizuna Ekiden 2019 của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Hơn 20 cán bộ chiến sĩ này sẽ tham gia 5 đội chạy hỗn hợp với cảnh sát Nhật Bản.
Mọi công tác chuẩn bị cho giải đấu đã gấp rút được hoàn thiện.
Chúng tôi thành lập đội tham gia với cả giải là khoảng 20 cán bộ chiến sĩ.
Trong đó có cán bộ chiến sĩ của các phòng ban trong cục tham gia vào giải chạy với cục X03 còn có cán bộ chiến sĩ của báo Công an Nhân dân.
Vận động viên tham gia rất là tốt, tạo điều kiện để các vận động viên tham gia chuẩn bị tập luyện thi đấu đạt thành tích tốt nhất.
Là năm thứ hai, giải Kizuna Ekiden được tổ chức tại Việt Nam.
Dự kiến sẽ có khoảng 1.000 người tham gia là sĩ quan cảnh sát Nhật Bản, công an Việt Nam.
Các tổ chức cơ quan doanh nghiệp liên doanh Việt Nam Nhật Bản.
Và đại diện Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam tham gia ở nội dung chạy tiếp sức 14 km quanh bờ hồ Hoàn Kiếm với 8 lượt chạy.
Thực ra Ekiden nó không chỉ đơn thuần là một môn thể thao chạy, mà thông qua chạy mình cùng chạy vì người khác, vì đồng đội.
Và đây là môn thể thao trao cái taski cho đồng đội để cùng giúp đỡ lẫn nhau.
Nên đây là một môn thể thao có ý nghĩa rất tích cực trong việc mà hỗ trợ lẫn nhau, giúp đỡ lẫn nhau để cùng đạt một cái kết quả đấy thông qua cái giải.
Ekiden lần này muốn truyền tải cái thông điệp đó tới tất cả các nước mà chúng tôi đã tổ chức, trong đó có Việt Nam.
Sự kiện Ekiden đã diễn ra tại nhiều nước như Nhật Bản, Thái Lan, Indonesia, Singapore.
Và với việc tổ chức Việt Nam Kizuna Ekiden 2019 lần này cũng không nằm ngoài mục tiêu thúc đẩy giao lưu giữa hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Qua đó tạo cơ hội cho doanh nghiệp hai nước kết nối, có thêm cơ hội đầu tư phát triển giao thương, mở rộng thị trường.
Bên cạnh việc rèn luyện sức khỏe thể lực.
Là một trong 25 xã thị trấn của huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên đã được triển khai đề án bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã.
Qua gần 4 tháng, lực lượng công an chính quy tại xã Đông Kết, huyện Khoái Châu đã bước đầu phát huy được vai trò nòng cốt.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, mang lại bình yên trong thôn xã.
Tháng 8 năm 2019, thực hiện quyết định của Giám đốc Công an tỉnh, Đại úy Phan Văn Tuấn.
Đội trưởng đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an huyện Kim Động được điều động về công tác và giữ chức vụ trưởng công an xã Đông Kết, huyện Khói Châu.
Ngay sau khi về nhận nhiệm vụ mới, đồng chí Tuấn cùng các cán bộ chiến sĩ nhanh chóng xây dựng chương trình công tác.
Nắm tình hình địa bàn, củng cố và nâng cao vai trò của đội ngũ công an bán chuyên trách tại các thôn xóm.
Ngay sau khi lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm chức danh công an xã thì là gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, lực lượng công an xã đã tăng cường công tác kiểm tra, tạm trú lưu trú để nắm người, nắm hộ.
Rồi là tuần tra kiểm soát đêm, giải quyết các thủ tục hành chính nhanh gọn trong ngày.
Không để người dân đi lại nhiều thì là qua đó là tạo được sự niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Để nhanh chóng tiếp cận địa bàn, cán bộ chiến sĩ công an xã Đông Kết tăng cường xuống các thôn xóm, nắm người, nắm hộ.
Tuyên truyền vận động nhân dân chấp hành tốt các quy định của pháp luật, tham gia phòng ngừa, đấu tranh tố giác tội phạm.
Qua gần 4 tháng, Công an xã Đông Kết đã phối hợp với các đội nghiệp vụ Công an huyện Khoái Châu, Công an tỉnh.
Bắt giữ một vụ tàng trữ trái phép chất ma túy với một đối tượng, hai vụ trộm cắp tài sản, bắt giữ ba đối tượng.
Thu hơn 100 triệu đồng, xử lý hành chính 4 vụ việc trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Những kết quả trên đã được cấp ủy, chính quyền và nhân dân địa phương ghi nhận, đánh giá cao. Thực hiện cái đề án của Bộ Công an và của Ủy ban tỉnh, Giám đốc Công an tỉnh và của trưởng công an huyện Khoái Châu. Thì với tổng kết thì về chủ trương thì Đảng bộ và chính quyền là đồng tỉnh rất cao. Thế và sau khi bàn giao công an chính quy về địa phương thì.
Và hợp lý nên công dân chúng tôi đến làm những thủ tục không phải chờ đợi lâu, giải quyết rất nhanh chóng. Với những kết quả bước đầu, việc thực hiện chủ trương đưa công an chính quy về đảm nhiệm chức danh công an xã.
Đã tạo được niềm tin trong nhân dân, tăng cường hiệu quả đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Góp phần phục vụ đắc lực sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.